Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương vừa tổ chức buổi tọa đàm đánh giá về mô hình trung tâm đổi mới sáng tạo quốc gia.
Theo đề án, mô hình trung tâm đổi mới sáng tạo quốc gia được xây dựng trên quỹ 23 ha trong khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Với vốn đầu tư là 1.900 tỷ đồng. Dự kiến thời gian thực hiện là 3 năm, khởi công từ năm 2000.
Theo đánh giá của các chuyên gia, Trung tâm Đổi mới sáng tạo đóng vai trò quan trọng trong việc tạo ra các hệ sinh thái đổi mới tầm cỡ thế giới tại Việt Nam.
Góp phần nâng cấp hệ thống đổi mới, tạo ra các sản phẩm dịch vụ, công nghệ cốt lõi, nhanh chóng đưa đất nước chuyển sang giai đoạn phát triển dựa trên nền tảng công nghệ 4.
Dự kiến, Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia sẽ tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên, có thể thay điều chỉnh theo thị trường như nhà máy thông minh.
Thành phố thông minh, công nghiệp nội dung số, công nghiệp an ninh mạng.